Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Tại phiên họp toàn thể lần thứ hai của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Sáng nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh đã thẩm tra chính thức dự án luật cảnh sát cơ động.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Chủ trì phiên họp.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu tại phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu đã nghe đại diện cơ quan soạn thảo trình bày tờ trình tóm tắt về dự án luật cảnh sát cơ động.
Theo đó, sau khi được các đại biểu cho ý kiến tại các phiên họp thẩm tra mở rộng của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tiếp thu ý kiến của các đại biểu và các chuyên gia.
Cơ quan soạn thảo đã nghiêm túc rà soát, điều chỉnh và hoàn thiện dự án luật.
Báo cáo thẩm tra của Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh cũng tán thành với sự cần thiết ban hành luật.
Đồng thời khẳng định dự án luật đã được điều chỉnh, thêm hoàn thiện trên cơ sở tiếp thu nghiêm túc đầy đủ các ý kiến đóng góp tại các phiên họp trước.
Thảo luận tại phiên họp, các ý kiến đều đồng tình với tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra.
Khẳng định dự án luật đã được chuẩn bị hết sức công phu, bảo đảm phù hợp với đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, hiến pháp và thống nhất với hệ thống pháp luật.
Tương thích với các điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên, đồng thời bảo đảm tính khả thi.
Đóng góp ý kiến về một số quy định cụ thể như về hệ thống tổ chức, vị trí, chức năng, nhiệm vụ của cảnh sát cơ động.
Các ý kiến đều tán thành với dự thảo luật.
Có ý kiến đề nghị ban soạn thảo tiếp tục rà soát, bổ sung vào dự thảo luật để làm rõ hơn tại một số quy định cụ thể.
Trong dự thảo luật có sử dụng cụm từ là chuyên trách thực hiện biện pháp vũ trang.
Chúng tôi cho rằng nếu mà chúng ta quy định như này sẽ gây rất là nhiều tranh cãi và tranh luận không cần thiết.
Đồng thời chúng tôi cho rằng việc cảnh sát cơ động thực hiện biện pháp vũ trang.
Để bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội là đặc biệt và chỉ gắn với cảnh sát cơ động thì nó cũng không phù hợp.
Do đó thì chúng tôi đề nghị là chỉnh lý lại và nó cũng phù hợp cái tinh thần kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội là chỉnh lý lại như.
Sau là cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang nhân dân thuộc Công an Nhân dân Việt Nam.
Là lực lượng đặc biệt nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chứ còn tất cả công an khi bắt tội phạm, khi tiến hành khác đều là áp dụng 7 biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó có biện pháp vũ trang.
Cho nên là phải nhấn mạnh chứ nòng cốt, tôi rất tán thành quan điểm của anh Giang.
Nhưng mà thêm cái là chủ yếu nữa.
Chứ nếu cảnh sát cơ động thì chủ yếu là nòng cốt là vũ trang thôi, còn các biện pháp khác thì không làm, làm ít.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cũng đã đóng góp ý kiến xung quanh một số vấn đề khác trong dự thảo luật.
Như về nhiệm vụ quyền hạn của cảnh sát cơ động, về hợp tác quốc tế của cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại phiên họp, thay mặt cơ quan soạn thảo, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn các ý kiến đóng góp của các đại biểu về dự án luật.
Đồng thời khẳng định cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu, tiếp tục rà soát, chỉnh lý và hoàn thiện dự án luật.
Để trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Trong buổi làm việc chiều nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh tiến hành thẩm tra hai báo cáo của chính phủ.
Bao gồm báo cáo về kết quả thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2021.
Phương hướng nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2022.
Và báo cáo về kết quả thực hiện nghị quyết 99/2019 QH14 về tiếp tục nâng cao hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Trình bày báo cáo tại phiên họp, đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ Bộ Công an cho biết, để triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 99 2019 QH14.
Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 630 QĐ-TTg ngày 11 tháng 5 năm 2000.
Ban hành kế hoạch thực hiện nghị quyết của Quốc hội gồm 9 nhóm vấn đề, 96 nhiệm vụ để chỉ đạo các bộ ngành địa phương triển khai tổ chức thực hiện.
Bộ Công an đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn cụ thể các bộ ngành địa phương trong triển khai thực hiện nghị quyết số 99 và quyết định số 630 của Thủ tướng.
Sau khi triển khai công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đạt được nhiều kết quả tốt, hạn chế thiệt hại cả về người và tài sản, góp phần tích cực cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Về tình hình an toàn giao thông, 9 tháng đầu năm 2021, tình hình trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc tiếp tục được đảm bảo.
Cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông đều giảm so với cùng kỳ năm trước.
Tại phiên họp, báo cáo thẩm tra và các ý kiến thảo luận đều đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực trong chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành, chính quyền địa phương các cấp.
Đặc biệt là Bộ Công an với vai trò là cơ quan chủ trì, tham mưu giúp Chính phủ ban hành các văn bản hướng dẫn, tổ chức hoạt động triển khai thực hiện nghị quyết số 99.
Cùng với đó, lực lượng công an nhân dân cả nước đã góp phần hiệu quả trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, nhất là trong bối cảnh dịch bệnh có những diễn biến phức tạp.
Thảo luận tại phiên họp, nhiều ý kiến đề nghị cơ quan soạn thảo cần bổ sung thêm một số nhận định, đánh giá cụ thể cũng như có những dự báo để chủ động các phương án ứng phó trong thời gian tới. Rồi chúng ta phải thực hiện cái kiểm tra giám sát thường xuyên đối với các.
Công trình về những vấn đề phòng cháy chữa cháy, về mọi vấn đề. Thế nhưng do cái vấn đề Covid nó xảy ra, có những địa phương bị phong tỏa, bị giãn cách theo các chỉ thị của chính phủ, cho nên cái việc tiếp cận nó vô cùng là khó khăn.
Thì đồng nghĩa với vậy thì trong lĩnh vực giao thông, các đồng chí cũng phải dự báo để có những kịch bản tính toán nếu như trong trường hợp Covid tiếp tục nó giống tương tự như cái làn sóng thứ tư này.
Vậy thì vấn đề đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch với đảm bảo trật tự an toàn giao thông và vận tải hàng hóa như thế nào?
Thì rõ ràng các đồng chí phải tính đến cái kịch bản đó để tham mưu cho từ chính phủ, tham mưu cho chính phủ để chính phủ trình Quốc hội. Để.
Do đó là các đại biểu thảo luận và góp ý để đưa ra được một cái quyết sách làm sao nó mang tính thống nhất.
Bộ Công an, các địa phương đã có cái nỗ lực rất lớn trong việc triển khai cái nghị quyết 99 của Quốc hội và bước đầu chúng ta đã có những thành công.
Tuy nhiên thì phải thẳng thắn rằng là có những chỉ tiêu chúng ta giao ở đây thì đến thời điểm này là chúng ta chưa đạt.
Các đồng chí đánh giá kỹ thêm những cái chỉ tiêu mà chúng ta chưa đạt.
Thì đề nghị đồng chí đánh giá thêm về cái tác động này của đại dịch và cái hướng sắp tới ta như thế nào.
Trong buổi chiều nay, đại diện các cơ quan có liên quan như Bộ Giao thông Vận tải, Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đã báo cáo thông tin cụ thể hơn về một số vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Kết thúc phiên thảo luận, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Đã phát biểu bế mạc phiên họp toàn thể lần thứ hai của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Sáng nay tại Nam Định, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm và làm việc với Công an tỉnh Nam Định. Cùng dự có đồng chí Phạm Gia Túc, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nam Định.
Báo cáo tình hình bảo đảm an ninh trật tự, Đại tá Phạm Văn Long, Giám đốc Công an tỉnh Nam Định cho biết.
Công an tỉnh Nam Định đã triển khai hiệu quả các biện pháp sáng tạo trong giải quyết, ổn định tình hình an ninh an toàn địa bàn và phòng ngừa kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Nam Định cũng chú trọng đào tạo, quan tâm hỗ trợ lực lượng công an xã chính quy, qua đó công tác nắm tình hình, dự báo, bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở có nhiều chuyển biến tích cực.
Đánh giá cao những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Nam Định đã đạt được trong thời gian qua, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị.
Thời gian tới, Công an tỉnh Nam Định tiếp tục xây dựng lực lượng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu kịp thời cho cấp ủy, chính quyền, chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng cũng mong muốn cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm chỉ đạo, triển khai thực hiện tốt các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Lê Đức Thọ, sáng nay, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã dâng hương thăm nhà tưởng niệm đồng chí Lê Đức Thọ tại tỉnh Nam Định.
Tại khu tưởng niệm đồng chí Lê Đức Thọ, tọa lạc ở thôn Địch Lễ, xã Nam Vân, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, đoàn công tác của Bộ Công an do Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ làm trưởng đoàn đã thành kính dâng hương, bày tỏ lòng cảm phục, biết ơn đối với công lao to lớn của đồng chí Lê Đức Thọ.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Lê Đức Thọ là hình mẫu của một người chiến sĩ cộng sản kiên cường, một cán bộ lãnh đạo tiêu biểu có tinh thần tiến công cách mạng, chủ động, quyết đoán và sáng tạo, có tài năng về nhiều mặt của Đảng và Nhà nước.
Cán bộ chiến sĩ công an nguyện học tập và noi theo tinh thần cách mạng của đồng chí Lê Đức Thọ, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước, nhân dân giao phó.
Sau khi dâng hương, đoàn công tác Bộ Công an đã tham quan các hiện vật, tư liệu và nghe giới thiệu về cuộc đời, sự nghiệp hoạt động cách mạng của đồng chí Lê Đức Thọ.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ xúc động viết vào sổ lưu niệm, bày tỏ lòng biết ơn công lao to lớn của đồng chí Lê Đức Thọ với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Cách đây 48 năm, vào ngày 27 tháng 1 năm 1973, Hiệp định Paris về Việt Nam được ký kết, chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở nước ta.
Đó là một kỳ tích về ngoại giao có được sau gần 5 năm đàm phán giữa đại diện hai bên tham chiến là Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Hoa Kỳ.
Nói về kết quả của Hiệp định Paris năm 1973, phải nói về sự đóng góp hết sức quan trọng của một tài năng ngoại giao, đó là đồng chí Lê Đức Thọ.
Một lãnh đạo cao cấp được Bác Hồ sáng suốt lựa chọn tham gia với tư cách là cố vấn đặc biệt đoàn đại biểu Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tại Hội nghị Paris.
Hiệp định Paris về Việt Nam.
Đã được ký kết một năm này. Đó là một cái thắng lợi có ý nghĩa lịch sử và thời đại của nhân dân Việt Nam chúng tôi đã chiến đấu suốt 18 năm qua một cách hết sức là bền bỉ và anh dũng.
Đó cũng là một cái thắng lợi của nhân dân yêu chuộng hòa bình công lý trên toàn thế giới.
Và đó cũng là một cái đánh dấu, một sự thất bại rất nặng nề.
đó cũng là một cái đánh dấu một sự thất bại rất nặng nề
Tôi đã có thể làm tốt hơn nếu như người đối diện trên bàn đàm phán Hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam không phải là ông Lê Đức Thọ.
Ông lúc nào cũng tỏ ra bình tĩnh, thái độ không bao giờ có điều gì chê trách được.
Ông hoàn toàn biết ông muốn gì và phục vụ lý tưởng của ông một cách tận tụy và khéo léo.
Đó là chia sẻ của cựu Ngoại trưởng, cố vấn Tổng thống Hoa Kỳ Henry Kissinger trong hồi ký của mình khi nói về đồng chí Lê Đức Thọ.
Người đối đầu với Kissinger trong cuộc đàm phán kéo dài gần 5 năm tại Paris với 501 cuộc họp công khai và hơn 40 cuộc tiếp xúc bí mật giữa hai bên.
Kissinger là một nhà ngoại giao lão luyện của Mỹ, rất giàu kinh nghiệm.
Trong lúc đó ở chúng ta thì đồng chí Lê Đức Thọ là một nhà lãnh đạo, một nhà cách mạng.
Mà chưa từng làm ngoại giao bao giờ, chưa từng làm ngoại giao bao giờ.
trong lúc đó ở chúng ta thì đồng chí lê đức thọ là một nhà lãnh đạo một nhà cách mạng
Đối tượng rất sừng sỏ, rất nhiều kinh nghiệm như vậy.
Ông không chỉ là cố vấn, mà ông thực sự là linh hồn của cái ngoại giao Việt Nam, của đoàn đại biểu của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cũng như mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam lúc đó.
Và có thể nói rằng là ở ông, có thể nói rằng là với cương vị là cố vấn đặc biệt như thế.
Ông nó thể hiện một cái vai trò rất là rõ của mình trong việc thực hiện cái quyết định của Bộ Chính trị.
Thực hiện quyết định của Trung ương trong vấn đề là cái kiến định về mặt ngoại giao là sao.
Cũng trong câu chuyện này, khi trò chuyện với chúng tôi trước kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Lê Đức Thọ.
Ông Nguyễn Di Niên, một nhà ngoại giao kỳ cựu, nguyên Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam đã rất xúc động chia sẻ.
Cứ mỗi lần mà đến ngày sinh của đồng chí Lê Đức Thọ thì nó lại bao nhiêu những cái kỷ niệm, bao nhiêu những cái điều.
Mà chúng tôi biết được về Lê Đức Thọ trong cái cuộc đàm phán này.
Nói là tôi là một nhà ngoại giao chuyên nghiệp, tôi rất cảm phục.
Một con người, tôi trước đây tôi gọi ông trong cái kỷ niệm 100 năm ngày sinh của ông.
Tôi miêu tả ông là một nhà ngoại giao khổng lồ.
Và hôm nay đây thì tôi muốn nói ông là một vì sao sáng trong nền ngoại giao Việt Nam.
phải nói đàm phán paris là một đỉnh cao của ngoại giao việt nam

Là cái đỉnh cao của ngoại giao Việt Nam.
Đỉnh cao của đàm phán về Việt Nam với các nước.
Chưa bao giờ có một cuộc đàm phán nó gay go và nó phức tạp, nó khó khăn đến như vậy.
Nhưng mà Lê Đức Thọ đã làm được.
Về phẩm chất cách mạng và tài năng ngoại giao của đồng chí Lê Đức Thọ.
Có thể chỉ gói gọn trong các đánh giá sau.
Một đó là sự kiên định.
Thứ hai là luôn trung thành với lại cái lợi ích của dân tộc, của đất nước, của nhân dân.
Và hết sức là khôn khéo, linh hoạt.
Và luôn luôn giành thế chủ động tiến công.
Ông là một con người toàn năng.
Về quân sự.
Về chính trị.
Về tổ chức.
Về xã hội.
Và ngay cả về ngoại giao là một lĩnh vực hoàn toàn mới.
Mà ông đã làm một cách hết sức xuất sắc.
Và đến nỗi là thế giới phải đánh giá cao.
Và đã tặng cái
Cái.
Cái giải thưởng Nobel về hòa bình cho Lê Đức Thọ và Kissinger.
Nhưng mà Lê Đức Thọ không nhận.
Vì cho rằng là.
Cái đánh đồng giữa cái người xâm lược và người chống xâm lược.
Cho nên, nhưng mà lúc ấy Lê Đức Thọ không nói ra như vậy.
Mãi sau này ông ấy nói ra.
20 năm sau ông mới nói ra.
Lúc đấy thì ông chỉ nói là vì lúc đấy Việt Nam chưa có hòa bình.
Cho nên tôi chưa thể nhận được.
Tôi không thể nhận được cái giải thưởng đó.
Đồng chí Lê Đức Thọ trong quá trình công tác.
Đã từng đảm trách nhiều chức vụ quan trọng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Thống nhất Trung ương.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Giám đốc Trường Đảng Nguyễn Ái Quốc Trung ương.
Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Bí thư Trung ương Cục miền Nam.
Bằng trí tuệ, bản lĩnh và tài năng.
Của một nhà lãnh đạo dày dặn kinh nghiệm.
Đồng chí đã có những đóng góp xuất sắc.
Thực hiện thắng lợi chủ trương của Trung ương Đảng.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại bàn đàm phán Paris.
Góp phần to lớn giải phóng miền Nam.
Thu non sông về một mối.
Ngày hôm nay, Đảng ủy Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Tổ chức hội nghị học tập quán triệt.
Tuyên truyền nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và học tập chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về ý chí tự lực tự cường.
Và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Dự và truyền đạt nội dung nghị quyết.
Truyền đạt nội dung nghị quyết.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thành cho biết.
Tình hình thế giới diễn biến nhanh.
Phức tạp, khó dự báo.
Xu hướng đa cực, đa trung tâm.
Cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Quy trình chuyển đổi số.
Tác động của đại dịch COVID-19 trên nhiều mặt.
Chính trị, an ninh, kinh tế, xã hội.
Chú trọng phát triển kinh tế theo hướng an toàn.
Định hướng về phát triển giáo dục đào tạo.
Và Khoa học Công nghệ.
Chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, bảo vệ môi trường.
Hội nghị là đợt sinh hoạt chính trị.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng về mặt nhận thức.
Đối với cán bộ, đảng viên các cấp.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Của năm 2021.
Là đợt sinh hoạt chính trị.
Để mỗi cán bộ, đảng viên nắm vững.
Và thực hiện đúng đắn, sáng tạo nghị quyết của Đảng.
Tạo sự chuyển biến rõ rệt về nhận thức.
Thống nhất ý chí và hành động.
Trong toàn Đảng bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Tại Hà Nội chiều nay.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức.
Hội nghị tổng kết công tác đoàn phong trào thanh niên năm học 2020-2021.

Và triển khai chương trình công tác.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Trong năm học 2022.
2020-2021, tuổi trẻ các học viện trường Công an Nhân dân.
Đã phát huy tốt vai trò sung kích sáng tạo.
Trong công tác học tập và rèn luyện.
Chủ động trong việc tiếp cận, nắm bắt.
Và ứng dụng những thành tựu của khoa học công nghệ.
Vào học tập giảng dạy, nghiên cứu khoa học.
Tích cực nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Và năng lực hội nhập quốc tế.
Góp phần nâng cao chất lượng đào tạo của các nhà trường.
Qua đó đóng góp quan trọng vào việc.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của ngành.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh.
Tại hội nghị, đại diện các học viện, các trường Công an Nhân dân.
Đóng góp các ý kiến tham luận.
để báo cáo tổng kết công tác năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
2020 2021 được hoàn thiện.
Và đề ra các ý tưởng giải pháp mới.
để chương trình công tác năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Cũng tại hội nghị.
Ban tổ chức đã trao thưởng cho 20 tập thể.
Và 74 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác đoàn, phong trào thanh niên.
Năm học 2020-2021.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội.
Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức.
Đại hội đại biểu Phụ nữ Học viện lần thứ 15.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Trong 5 năm qua.
Hội Phụ nữ Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã có bước phát triển mạnh mẽ về cơ cấu tổ chức hội.
Số lượng hội viên.
Chất lượng hoạt động hội.
Và phong trào phụ nữ toàn học viện.
Cùng với triển khai hoàn thành xuất sắc.
Năm nhiệm vụ công tác hội trọng tâm.
Ban chấp hành hội đã tích cực sáng tạo.
Phát động các phong trào thi đua.
Phù hợp với từng khối hội viên.
Tạo không khí thi đua sôi nổi.
Trong phụ nữ toàn học viện.
Nhất là phong trào phụ nữ thi đua học tập.
Nâng cao trình độ.
Hỗ trợ học viên nghiên cứu khoa học.
Phấn đấu có học hàm, học vị cao.
Phong trào xây dựng gia đình hạnh phúc.
Đồng thời chăm lo bảo vệ quyền.
Lợi ích hợp pháp chính đáng của phụ nữ.
Tạo điều kiện để hội viên tham gia.
Xây dựng Đảng, chính quyền.
Xây dựng khối đoàn kết trong toàn đơn vị.
Góp phần quan trọng trong việc thực hiện.
Thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Đại hội đã bầu ra ban chấp hành.
Hội Phụ nữ Học viện Cảnh sát Nhân dân.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và cử đại biểu đi tham dự.
Đại hội đại biểu phụ nữ.
Bộ Công an lần thứ 9.
Một tài xế tại Cà Mau đã dùng giấy tờ giả để vận chuyển hành.
Hành vi này đã không qua mắt được lực lượng chức năng.
Cụ thể vào trưa ngày hôm nay.
Tại chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tuyến đường Quản Lộ Phụng Hiệp.
Thuộc địa bàn ấp 6 xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện.
Một nam tài xế điều khiển phương tiện ô tô.
Loại 7 chỗ, xuất trình một số loại giấy tờ.
Do cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Có dấu hiệu làm giả để vận chuyển.
Hành khách vào địa bàn tỉnh Cà Mau.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên xe lúc này.
Ngoài tài xế còn có 4 người khác.
Qua làm việc, tài xế Nguyễn Thành Nhân.
Ở Tiền Giang khai nhận đã thuê người.
Làm giả số giấy tờ có đóng dấu.
Ký tên lãnh đạo cơ quan chức năng.
Của hai tỉnh Tiền Giang và Cà Mau.
Cùng với danh sách giả là cán bộ nhân viên.
Công ty Điện gió Tiền Giang.
Theo thỏa thuận, Nhân sẽ vận chuyển số người trên.
Vào địa bàn tỉnh Cà Mau với giá là 7,5 triệu đồng.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố hai bị can.
Nguyễn Thanh Phong, tên thường gọi là Chỉ.
Cùng với vợ là Trương Thị Diễm Ngân.
Trú tại khu phố 2 thị trấn Tân Châu.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Còn hai đối tượng liên quan khác.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đường dây hoạt động cho vay lãi nặng.
Do vợ chồng Phong và Ngân.
Cho người dân vay trả góp với lãi suất.
Là 19,5% mỗi tháng để thu lợi bất chính.
Đường dây hoạt động cho vay này.
Chủ yếu nhằm vào những người cờ bạc.
Không có việc làm ổn định.
Hàng ngày, Phong sẽ trực tiếp đi đến nhà người vay.
Để thu tiền.
Nếu người vay không trả theo thỏa thuận.
Phong hăm dọa gây thương tích, buộc người vay phải trả tiền.
Tính đến thời điểm bị bắt.
Đường dây này đã cho người dân vay trên 2,4 tỷ đồng.
Thu lợi khoảng 220 triệu đồng.
Một thanh niên tụ tập chơi ma túy.
Trong quán karaoke.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an thành phố bắt quả tang.
Cụ thể vào đêm ngày hôm qua.
Kiểm tra quán karaoke Thạch Thảo.
Tại xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre.
Do ông Huỳnh Văn Phối làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Tại phòng hát số 3 và 4 của quán.
Có 11 thanh niên gồm 7 nam 4 nữ.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Kết quả kiểm tra nhanh có 7 khách.
Và hai nhân viên của quán dương tính với ma túy.
Qua làm việc, nhóm thanh niên này khai nhận.
Đã mua ma túy và thuê phòng hát để sử dụng.
Trong thời gian này, tỉnh Bến Tre đang áp dụng.
Chỉ thị 19 để phòng chống dịch.
Do đó các quán kinh doanh karaoke.
Không được phép hoạt động.
Tuy nhiên, cơ sở này vẫn cố tình vi phạm.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang.
Đã tìm được cả 4 thi thể nạn nhân mất tích.
Trong vụ lật thuyền chở nhóm học sinh.
Trên sông Gâm.
Trước đó vào khoảng 22 h 20 phút ngày 5 tháng 10.
Tại khu vực thôn Bó Củng đã xảy ra.
Vụ lật thuyền sắt chở 8 em học sinh.
Vụ việc khiến 4 học sinh mất tích.
Em khác tự bơi được vào bờ.
Đến sáng ngày hôm sau, lực lượng tìm kiếm phát hiện.
Thi thể của nạn nhân đầu tiên là em Hà Ngọc Lan.
Sinh năm 2005.
Chiều ngày hôm qua bảy tháng 10.
Lực lượng tìm kiếm phát hiện thêm thi thể của em Nguyễn Thị Tuyết.
Sinh năm 2005.
Và thi thể của em Tăng Như Thuần.
Sinh năm 2004.
Thi thể nạn nhân cuối cùng là em Hoàng Ánh Diệp.
sinh năm hai nghìn năm
được tìm thấy vào sáng nay cách điểm bị lật thuyền khoảng một km